Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp ngài Ernesto Cordero Arroyo.
Chủ tịch Thượng viện Mexico và đoàn đại biểu sang tham dự diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ngưỡng mộ đối với đất nước và nhân dân Mexico.
Đất nước mà người dân Việt Nam biết đến không chỉ về vẻ đẹp văn hóa, lịch sử, nền văn minh lâu đời.
Mà còn vì sự gắn bó dựa trên nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết giữa nhân dân hai nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Mexico, đánh giá cao vai trò của Mexico trên trường quốc tế.
Và mong muốn tiếp tục tăng cường hơn nữa toàn diện giữa hai nước, nhấn mạnh nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và ghi nhớ.
Những tình cảm hữu nghị, đoàn kết mà nhân dân Mexico đã dành cho Việt Nam trong cuộc đấu tranh trước đây.
Vì độc lập, tự do và thống nhất đất nước.
Cũng như trong công cuộc phát triển đất nước hiện nay. Chủ tịch Thượng viện Mexico cho biết, hiện nay trong chiến lược phát triển kinh tế, Mexico đặt ưu tiên hàng đầu.
Việc thúc đẩy hợp tác với các nước khu vực châu Á Thái Bình Dương và trong khu vực, Việt Nam chính là đất nước bạn bè.
Vô cùng thân thiết với nhân dân Mexico.
Trên nền tảng cơ sở quan hệ đặc biệt đó, Chủ tịch Thượng viện Mexico nhất trí với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Về việc sẽ thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế thương mại song phương giữa hai nước.
Chủ tịch Thượng viện Mexico cũng bày tỏ sự ấn tượng với việc giải quyết các vấn đề xã hội của Việt Nam như xóa nạn mù chữ và chăm sóc trẻ em.